để các bạn đại khách cũng đi giúp đỡ cho những người khác
như những slogan của trung tâm đó là chúng tôi chỉ là những người gieo hạt
Khi được nhận vào làm ở trung tâm nghị lực sống, Hùng đã đảm nhiệm việc dạy Photoshop.
có lần tình cờ em thấy trung tâm mình là dạy miễn phí cho người phiết tật dạy nghề miễn phí cho người phiết tật và có công việc ổn định

rồi xong rồi anh báo cho em ra học rồi xong rồi khoảng một tuần sau anh hùng mới gọi điện báo là đang chuẩn bị có khó học mới em ra học
không những thế thầy hùng theo cách gọi đầy trân trọng của những học viên ở đây
còn kiêm luôn nhiệm vụ tư vấn động viên cho những người cùng cảnh ngộ như mình khi họ còn rụt rè e ngại lúc lần đầu đến với trung tâm

Cờ em thấy trung tâm mình là chuyên là dạy miễn phí cho người khuyết tật, dạy nghề miễn phí cho người.
Khuyết tật và có công việc ổn định và em cũng.
Là biết qua mạng mới là thấy anh Hùng trên YouTube xong rồi mới.

Động viên cho những người cùng cảnh ngộ như mình khi họ còn rụt rè, e ngại lúc lần đầu đến với.

Nói chung là đến đây thì tôi thấy thầy, qua tiếp xúc với thầy tôi rất là tin tưởng.
Vì thầy tuy là nhỏ bé nhưng mà có một cái nghị lực vượt trội lên.
Đôi khi có khả năng những người khác bình thường chưa phát huy được ra.
Nhưng mà với thầy thì phát huy ra được như thế này thì để cho những cái người cùng trang lứa cũng như là về thân đấy, thân hình cũng như là hoàn cảnh đấy thì sẽ cảm nhận.
Và hòa đồng được dễ hơn.
Trung tâm Nghị lực sống ra đời với cái mục tiêu đấy là hỗ trợ hòa nhập toàn diện cho các bạn người khuyết tật thông qua việc đào tạo nghề.
Khi các bạn đến học ở trung tâm thì ngoài cái việc mà đào tạo về công nghệ thông tin thì các bạn còn được tham gia các hoạt động ngoại khóa khác.
Các lớp kỹ năng mềm khác cũng như là tiếng Anh, các lớp về làm thế nào để chuẩn bị hồ sơ xin việc cũng như là các kỹ năng để tham gia phỏng vấn.
Ngoài ra thì các bạn cũng tham gia một số các chương trình khác của trung tâm.
Ví dụ như là về đào tạo.
Truyền thông thu hẹp khoảng cách hay là các chương trình Tôi đẻ bạn cũng thế.
Trong căn hộ trung cư nhỏ này là tổ ấm mới của Hùng.
Gọi là tổ ấm cũng khó, bởi đây chỉ là căn hộ đi thuê của nhóm 5 người cùng hoàn cảnh như Hùng.
Nghĩa là những người đều bị rối loạn hormone tăng trưởng.
Thế nhưng cũng từ đây, Hùng đã tìm được một nửa cho mình.
Hùng đã có bạn gái và tất nhiên cả một ước mơ về mái ấm gia đình.
Chia sẻ về bạn gái, Hùng cho biết, mặc dù biết sẽ phải trải qua cả chặng đường đầy khó khăn trước mắt, nhưng quan trọng là cả hai rất hiểu nhau.
Đối với Hùng, tìm được một người hiểu mình, chia sẻ cuộc sống cùng nhau thì đó cũng có nghĩa là hạnh phúc.
Một hạnh phúc không hề bị ảnh hưởng bóp méo bởi những khiếm khuyết cơ thể.
Cũng như là những người mà cùng trang lứa Hùng thôi, thì là Hùng năm nay thì cũng 31 rồi.
thì là hùng năm nay thì cũng ba mươi một rồi
Chuyện tình cảm thì cũng có bạn gái.
Như bạn bè mình thì hầu như lập gia đình hết rồi.
Mình thì hơi muộn.
Còn về công việc hàng ngày thì mình cứ đi lên dạy và nói chuyện với các bạn học sinh.
Như là một người anh thôi.
Như là một người bạn.
Chỉ là chia sẻ thôi.
Cái lúc đầu em ra ngoài này á, em học.
Nhưng mà lúc đầu thì cũng bảo là em là nói là anh Hùng, tại vì thấy có người giống như mình á.
Con bảo là thích.
Nhưng mà anh Hùng thì không.
Nhưng mà cái khóa học đó thì anh Hùng lại không dạy một buổi nào.
Tại vì bảo là em có nói là Bảo thích á.
Xong rồi không dám qua dạy.
Khoảng một thời gian sau.
Khoảng mấy tháng sau ấy.
Xong rồi cũng nhắn tin qua lại.
Xong rồi mới yêu nhau từ đó.
Chúng ta đã và đang tìm kiếm hạnh phúc.
Khao khát nó.
Cố gắng có được những gì sẽ làm cho chúng ta hạnh phúc.
Các mối quan hệ.
Nhưng sự thật.
Để hạnh phúc thực sự.
Điều tất cả chúng ta phải làm là nâng điểm mốc hạnh phúc lên.
Bởi hạnh phúc hay không là do chính bản thân bạn.
Chứ không phải do hoàn cảnh.
Ở trung tâm nghị lực sống có một bức tường nhỏ dán đầy những mẩu giấy như thế này.
Mỗi mẩu giấy là một lời chúc, một lời nhắn gửi của những học viên đối với thầy giáo Hùng nhỏ bé.
Hùng tâm sự.
Mỗi khi thấy tuyệt vọng, thiếu động lực thì anh lại ngồi dưới bức tường này như một nơi nuôi dưỡng ước mơ của anh đủ lớn.
Niềm hy vọng và tình yêu không hề có giới hạn.
Đó không phải là điều chúng ta có thể viết ra trên giấy hoặc miêu tả một cách điêu luyện.
Y khoa cũng không thể nhận biết nó.
Hy vọng là một phần của cuộc đời chúng ta.
Giúp chúng ta tìm lại những gì đã mất.
Và lại cố gắng thêm nữa.
Nếu như không có hy vọng, chúng ta sẽ ra sao đây?
Thời gian này, thầy giáo Hùng đang dạy về Photoshop.
Anh dạy học viên vẽ những ngôi nhà, những căn phòng và những cánh cửa sổ.
Hùng cũng thế, anh cũng vẽ những cánh cửa sổ cho riêng mình.
Những cánh cửa mà khi ước mơ của anh đủ lớn sẽ mở rộng để tâm hồn anh vụt lớn tỏa sáng ra ngoài khỏi vóc dáng.
Nhỏ bé của mình. Nếu ước mơ đủ lớn, những chuyện khác chẳng có nghĩa lý gì. Mẹ làm bậc thang để con bước lên đỉnh cao. Mẹ là ánh sao để con ước ao bao điều. Mẹ làm thật nhiều, chỉ mong con yêu thành công. Mẹ chỉ ước mong cho mai sau con sẽ nên người. Mẹ yêu ơi, mẹ ơi, con yêu mẹ nhiều lắm mẹ ơi. Đã làm con luôn thấu hiểu, con yêu mẹ nhiều lắm mẹ ơi. Đã làm con luôn thấu hiểu. Cảm ơn mẹ cho con cuộc đời. Dường như ở con người.